Tại Cần Thơ, làng hoa Phó Thọ Bà Bộ đang nhộn nhịp chuẩn bị những công đoạn cuối cùng sẵn sàng phục vụ Tết.
Những ngày này, làng hoa Phó Thọ, Bà Bộ thuộc quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ đang tất bật chăm sóc hoa kiểng.
Và sẵn sàng cho vụ Tết với hơn 400.000 giỏ hoa các loại.
Hiện nay làng hoa có khoảng 50 hectare diện tích đất trồng hoa với sự tham gia khoảng 250 hộ gia đình.
Mỗi năm vào các ngày lễ hai rằm và ngày 29, 30 âm lịch, làng hoa cung ứng ra thị trường khoảng 1,3 triệu giỏ.
Riêng năm nay, để cung ứng ra thị trường Tết Nguyên đán 2017, làng hoa đã xuống giống khoảng 400.000 giỏ hoa các loại.
Gồm vạn thọ, cát tường, cúc Đài Loan, cúc đồng tiền, cúc hồng nhung, hoa chuông, bách hợp, hoa ly, thu hải đường, dạ yến thảo, ngọc nữ.
So với năm trước, số lượng giỏ hoa năm nay tăng hơn 10%.
Hiện nay sản phẩm hoa kiểng của làng hoa Phó Thọ Bà Bộ cung ứng khoảng 50% cho các tỉnh trong khu vực.
Tiêu thụ tại vườn hoa khoảng 20%, còn 30% được bán cho các chợ, cửa hàng.
Ở các quận huyện trong thành phố Cần Thơ.